nhân kỷ niệm năm mươi năm ngày thành lập hội người mù việt nam một nghìn chín trăm sáu mươi chín hai nghìn mười chín
Và 20 năm thành phố Hà Nội được UNESCO công nhận là thành phố vì hòa bình.
Sáng nay tại khu vực phố đi bộ Hồ Gươm, Hội Người mù thành phố Hà Nội đã tổ chức.
Festival Niềm tin và Ánh sáng lần thứ tư năm 2019.
Festival được tổ chức với mục đích tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cộng đồng xã hội.
Về cuộc sống và khả năng của người khiếm thị và đồng thời tăng cường các hoạt động giao lưu.
Chia sẻ, giúp đỡ các tầng lớp nhân dân đối với người khiếm thị, tạo cơ hội để người khiếm thị.
Giới thiệu về bản thân cũng như những hoạt động của hội người mù, tôn vinh và khẳng định.
Những đóng góp tích cực của người khiếm thị đối với thủ đô và đất nước.
Tại festival, hơn 400 người khiếm thị cùng nhau đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm với chủ đề.
An toàn giao thông cho tất cả mọi người.